Lực lượng công binh, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An phối hợp với ngành chức năng huyện Kỳ Sơn tổ chức di chuyển và hủy nổ thành công một quả bom.
Trước đó, ngày 20 tháng 10, nhận tin báo của người dân phát hiện một quả bom nằm ở lòng sông Nậm Mộ, bản Hòm, xã Hữu Kiệm.
Ban chỉ huy quân sự huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đã phối hợp với địa phương phong tỏa hiện trường, trục vớt quả bom và dùng phương tiện chuyên dụng vận chuyển về bãi tiêu hủy bom mìn ở Bàn Cù, xã Chiêu, huyện Kỳ Sơn.